Thưa quý vị, để có thể đáp ứng được chỉ tiêu gia tăng diện tích bảo tồn biển.
Lên 4% vào năm 2025 và 6% vào năm 2030.
Theo mục tiêu của chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 thì các cơ quan quản lý nhà nước cần phải có sự phối hợp chặt chẽ.
Và có cơ chế chính sách phù hợp với thực tế để có thể là nâng cao được hiệu quả năng lực quản lý.
Tại các khu bảo tồn biển, mà trong đó thì cần đặc biệt chú trọng tới việc tuyên truyền.
Hướng dẫn nâng cao nhận thức cho người dân.
Để từ đó giúp người dân có thể là chủ động cùng tham gia quản lý tại các khu bảo tồn biển.
Và giúp cho giảm sức ép lên việc khai thác tài nguyên.
Và có thể bảo vệ được tối đa mọi nguồn lợi sinh vật biển trong các khu bảo tồn.
Chương trình Môi trường và Đô thị của Truyền hình Công an Nhân dân tuần này xin phép được kết thúc tại đây.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại.